Theo số liệu tổng hợp nguồn cung bất động sản năm 2019 của Bộ Xây dựng, giao dịch bất động sản năm qua đã giảm trên khắp cả nước.
Tuy nhiên, thị trường nhìn chung vẫn ổn định, chưa có biến động lớn.
Số dự án đủ điều kiện bán nhà ở hình thành trong tương lai ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh là 105, trong đó Hà Nội có 58 dự án, Thành phố Hồ Chí Minh có 47 dự án đủ điều kiện bán nhà ở hình thành trong tương lai.
Thống kê sơ bộ số lượng giao dịch tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương có thị trường bất động sản phát triển như Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Kiên Giang giảm 26,1%, số lượng bất động sản nghỉ dưỡng, căn hộ du lịch, biệt thự du lịch giảm 20% so với năm 2018.
Về giá bất động sản năm qua cũng có sự thay đổi tại một số khu vực, đặc biệt là thị trường đất nền tại một số địa phương vùng ven đô thị lớn như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh miền Đông Nam Bộ.